Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Đại sứ Trung Quốc Hồng Tiểu Dũng đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những đóng góp tích cực.
Hiệu quả của đại sứ Hồng Tiểu Dũng trong việc thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị.
và hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc thời gian qua.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng gần gũi.
Nhân dân hai nước có truyền thống hữu nghị lâu đời.
Việc không ngừng củng cố và thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị.
Hợp tác toàn diện Việt Trung phát triển ổn định, lành mạnh và ngày càng tốt đẹp.
Vừa là trách nhiệm, vừa là yêu cầu khách quan, phù hợp với lợi ích cơ bản.
Lâu dài của nhân dân hai nước, có lợi cho hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực và trên thế giới.
Đây là chủ trương nhất quán và là sự lựa chọn chiến lược của Việt Nam.
Với tinh thần đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị trong thời gian tới.
Hai bên tiếp tục duy trì trao đổi, tiếp xúc cấp cao, không ngừng củng cố.
Tăng cường tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước, phát huy và nâng cao hiệu quả.
Các cơ chế hợp tác hiện có giữa các bộ, ban, ngành và địa phương hai nước.
Cũng như hợp tác trên các lĩnh vực, thúc đẩy hơn nữa hợp tác, giao lưu hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Kiên trì xử lý thỏa đáng bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định lâu dài trên Biển Đông.
Tạo điều kiện giữ vững đà phát triển lành mạnh của quan hệ hai nước và hòa bình.
Ổn định của khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ tin tưởng trên cương vị công tác mới.
Đại sứ tiếp tục đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Không ngừng phát triển đi vào chiều sâu.
Đại sứ Trung Quốc Hồng Tiểu Dũng trân trọng cảm ơn những đánh giá tốt đẹp của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đối với quan hệ Việt Trung, cũng như sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Về những đóng góp của cá nhân đại sứ, khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Sẵn sàng cùng với Việt Nam không ngừng làm sâu sắc thêm mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Mở rộng hợp tác cùng có lợi, thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung.
Đạt được những tiến triển mới.
Cũng trong chiều nay ngày 7 tháng 2, tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng.
Đến chào từ biệt trước khi kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Đại sứ Hồng Tiểu Dũng đã hoàn thành tốt nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp quan trọng của đại sứ trong việc thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc nói chung và quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam.
Và nhân đại Trung Quốc trong hơn 3 năm qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định trên cơ sở quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Quốc hội Việt Nam sẵn sàng phối hợp với nhân đại Trung Quốc triển khai hiệu quả thỏa thuận hợp tác đã ký năm hai nghìn.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm về hoạt động của Quốc hội và các ủy ban của Quốc hội.
Nhất là về công tác lập pháp, công tác giám sát và ra quyết sách đối với các vấn đề lớn.
Trong phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Tăng cường đôn đốc và giám sát việc triển khai các thỏa thuận đã ký kết.
Tiếp tục ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Đại sứ Hồng Tiểu Dũng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Quốc hội Việt Nam đã ủng hộ, giúp đỡ đại sứ hoàn thành nhiệm vụ.
Bày tỏ vui mừng trước những tiến triển quan trọng trong quan hệ hai nước nói chung.
Và giao lưu hợp tác giữa nhân đại Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam nói riêng.
Khẳng định sẽ tiếp tục quan tâm và ủng hộ quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung ngày càng phát triển.
Tối nay tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội, Báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Và Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật.
Xuân ấm san sẻ yêu thương hai nghìn hai mươi.
Đây là năm thứ ba Trung tâm Truyền hình Nhân dân Báo Nhân dân phối hợp cùng các doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm chia sẻ với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Những số phận kém may mắn, mang đến cho họ một mùa xuân ấm áp yêu thương.
Đến dự chương trình có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương. Đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội, đồng chí Vũ Đức Đam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện các bộ ban ngành và các doanh nghiệp.
Các cá nhân hảo tâm tham gia ủng hộ, giúp đỡ cho những hoàn cảnh đang gặp khó khăn trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Với người Việt Nam, truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách đã trở thành một di sản vô cùng quý báu.
Được trao truyền, gìn giữ và vun bồi qua hàng nghìn năm lịch sử, từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Nhờ đó mà qua bao biến thiên lịch sử, khi thiên tai, lúc địch họa.
Từ những cộng đồng nhỏ đến cả dân tộc lớn.
Luôn kề vai sát cánh trong khối đại đoàn kết toàn dân.
Tạo nên sức mạnh thần kỳ cả về tinh thần và vật chất.
Để vượt qua tất cả khó khăn, thử thách, trường tồn, phát triển và thăng hoa.
Được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, nhiều năm qua, công tác an sinh xã hội dưới nhiều hình thức ở nước ta.
Đã thường xuyên nhận được sự hỗ trợ to lớn về vật chất, tinh thần của các bộ ban ngành.
Các tổ chức cá nhân, các nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Những nghĩa cử nhân văn ấy đã góp phần không nhỏ vào việc gắn kết cộng đồng.
Phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong công cuộc hội nhập phát triển đất nước.
Năm 2017, đất nước đạt nhiều thành tích vượt bậc trên các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Song cũng trải qua một năm khó khăn, thiên tai triền miên.
Vẫn còn hàng vạn đồng bào ta ở vùng sâu, vùng xa, nhất là những bản làng Tây Bắc.
Đang phải chống chọi với hậu quả vô cùng nặng nề của một năm kỷ lục thiên tai bão lũ, giá rét.
Với tinh thần đó.
Hôm nay, Báo Nhân dân phối hợp với Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức chương trình Xuân ấm.
Một chương trình nghệ thuật đặc biệt để góp phần bày tỏ trách nhiệm với cộng đồng.
Thông qua việc làm nhân đạo, từ thiện, giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn một cách thiết thực nhất.
Qua chương trình này, chúng tôi hy vọng sẽ góp phần mang lại niềm vui cho những người nghèo.
Để cho mùa xuân thực sự ấm áp yêu thương từ sự chia sẻ chung sức của cả cộng đồng.
Cùng với sự chung.
Tay góp sức của các nhà hảo tâm.
Năm 2017, Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân đã phát huy vai trò sứ mệnh của một quỹ phi lợi nhuận.
Với sự đóng góp của các nhà hảo tâm và các tổ chức cá nhân đã chung tay góp sức.
Huy động được 50 ngôi nhà trao tặng cho các đối tượng thiên tai, nghèo khó.
Và để cái Tết cổ truyền 2018 thêm ấm áp.
Ngay trong chương trình Xuân ấm 2018, Hội Chữ thập đỏ đã trao những suất quà.
Các gia đình chính sách và các hộ nghèo, những đối tượng chất độc da cam.
Đến nay, chương trình phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc màu da cam.
Đã huy động được 1,5 triệu xuất quà và sẽ được chuyển đến những hoàn cảnh đặc biệt trước dịp Tết Mậu Tuất 2018.
Chiều nay ngày 7 tháng 2, tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và một số bộ ngành về chất lượng các cuộc vận động.
Các phong trào thi đua ở cơ sở.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Có quá nhiều phong trào thi đua, trồng chéo, dẫn đến các danh hiệu gia đình văn hóa.
Ấp bản văn hóa trở nên hình thức. Cần quy định chặt chẽ và quản lý chặt chẽ.
Việc công nhận các danh hiệu này, không nên phụ thuộc vào việc giao chỉ tiêu của luật.
Phó Thủ tướng đề nghị nghiên cứu lại luật thi đua khen thưởng.
Thay đổi cách công nhận gia đình văn hóa để mỗi gia đình phải coi trọng.
Và cảm thấy vinh dự khi nhận danh hiệu gia đình văn hóa.
Tiếp thu ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đề nghị.
Cần đổi mới việc thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Ở xã phường, thị trấn, khu dân cư theo hướng thiết thực, hiệu quả.
Lồng ghép nội dung, tiêu chí xét thưởng của các phong trào, cuộc vận động.
Để có hình thức khen thưởng danh hiệu gia đình văn hóa.
Hàng năm chọn khen thưởng không quá 5% gia đình tiêu biểu có nhiều thành tích trên nhiều mặt.
Vào hồi 10 h 25 phút ngày 6 tháng 2, tàu cá mang biển kiểm soát BV 97677 TS.
Gồm 11 thuyền viên do ông Nguyễn Huynh sinh năm 1964, trú tại thành phố Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Đang hoạt động tại khu vực cách mũi Vũng Tàu khoảng 7 hải lý về hướng nam.
Thì bị phá nước có nguy cơ chìm trên biển.
Nhận được tin báo cứu nạn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã chỉ đạo hải đội biên phòng 2 điều tàu cn chín.
Ra khu vực trên thực hiện công tác cứu nạn.
Sau khi tiếp cận tàu cá bị nạn, cán bộ chiến sĩ tàu CN 9 đã khẩn trương dùng máy bơm.
Bơm nước từ tàu cá ra ngoài và bảo đảm an toàn cho 11 thuyền viên.
Đến 15 giờ cùng ngày, tàu CN 9 đã lai dắt thành công tàu bị nạn vào khu vực Sao Mai.
Bến Đình, thành phố Vũng Tàu, đồng thời bàn giao cho đồn biên phòng Bến Đá.
Tiếp tục hỗ trợ tàu cá đưa vào vị trí an toàn.
Sáng nay ngày 7 tháng 2, Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 8 đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước với số lượng lớn.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2015 đến năm 2017, Lê Thanh Phong ở xã Tân Tiến.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Duy Mạnh, trụ sở tại xã Hồng Phong, huyện An Dương.
Vừa ra tù đã tổ chức thành lập công ty, đồng thời mua lại chức danh của khoảng 50 công ty, lập các công ty.
Ma thuê người đứng tên giám đốc để thực hiện hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Sau khi đã thu thập đủ các chứng cứ, Công an thành phố Hải Phòng đã đồng loạt bắt giữ cả 8 đối tượng có liên quan đến hành vi trên.
Theo thống kê sơ bộ, 16 trong số 50 công ty ma của Phong tại cơ quan thuế cho thấy.
Đến ngày 29 tháng 1 năm 2018, số hóa đơn giá trị gia tăng xuất bán của các công ty này là 16.273 hóa đơn.
Số tiền hàng hóa, dịch vụ ghi khống trên hóa đơn là hơn 5.600 tỷ đồng.
Tương ứng với số tiền thuế VAT là hơn 560 tỷ đồng.
Lực lượng công an đang tiếp tục làm rõ để xử lý trước pháp luật.
Như chúng tôi đã đưa tin, sáng nay một trận động đất mạnh 6,5 độ Richter đã xảy ra ở thành phố Hoa Liên, vùng lãnh thổ Đài Loan, Trung Quốc.
Tính đến thời điểm này, trận động đất này đã làm ít nhất 6 người thiệt mạng và 258 người khác bị thương.
Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã mở đường dây nóng để tiếp nhận thông tin về công dân Việt Nam bị ảnh hưởng bởi trận động đất này nếu có.
Hiện vẫn còn 145 người mất tích do động đất.
Các nhân viên ứng cứu khẩn cấp đang tập trung tìm kiếm tại khu chung cư 12 tầng và một khách sạn lân cận do hai tòa nhà này đang đổ vào nhau rất nguy hiểm và hàng trăm người vẫn đang bị kẹt tại đây.
Theo thông tin của Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc, cho đến nay chưa phát hiện có trường hợp công dân Việt Nam nào là nạn nhân của trận động đất.
Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã mở đường dây nóng số 00886988579362 để tiếp nhận thông tin về công dân Việt Nam bị ảnh hưởng nếu có.
Cho tới 10 giờ sáng nay, khu vực Hoa Liên đã ghi nhận 130 dư chấn kể từ lúc xảy ra trận động đất, trong số đó có 19 dư chấn có cường độ mạnh từ 4 độ Richter trở lên.
Liên đảng Bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo.
Của Thủ tướng Đức Angela Merkel và Đảng Đối tác Trung tả Dân chủ Xã hội đã đạt một thỏa thuận thành lập liên minh chính thức.
Mở ra hy vọng chấm dứt 4 tháng bế tắc chính trị nghiêm trọng tại nền kinh tế hàng đầu châu Âu này.
Liên đảng Bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo và Đảng Trung tả Dân chủ Xã hội SPD đã nhất trí về nguyên tắc thỏa thuận liên minh.
Trong đó có các vị trí chủ chốt trong chính phủ, cũng như thống nhất được các chủ đề cuối cùng liên quan đến luật lao động và chăm sóc y tế.
Và tuyên bố hoàn tất thỏa thuận tái thành lập chính phủ đại liên minh tại Đức.
Tuy nhiên, bất kỳ thỏa thuận nào cũng sẽ phải nhận được sự phê chuẩn của 464.000 thành viên SPD.
Những người này sẽ bỏ phiếu bằng đường biêu điện.
Nhiệm kỳ thứ tư của bà Merkel được dự báo sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là trong việc đưa các ưu tiên của Đức vào cải cách Liên minh châu Âu EU và trong nhiều vấn đề toàn cầu nói chung.
Quốc hội Hàn Quốc vừa thông qua một nghị quyết cam kết tổ chức thành công Olympic mùa đông Pyeongchang.
Đồng thời kêu gọi các phe phái không gây đối đầu chính trị trong thời gian diễn ra sự kiện thể thao từ ngày 9 đến ngày 25 tháng 2.
Với 160 phiếu thuận, một phiếu chống và 4 phiếu trắng, cơ quan lập pháp của Hàn Quốc đã thông qua văn kiện.
Trong đó nêu bật sự ủng hộ đối với các nỗ lực của chính phủ nhằm biến sự kiện thể thao Olympic trở thành cơ hội thúc đẩy hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Ngay sau đó, phủ Tổng thống Hàn Quốc đã lên tiếng hoan nghênh nghị quyết này của Quốc hội.
Và tuyên bố chính phủ sẽ nỗ lực mọi cách để biến Olympic Pyeongchang 2018 trở thành cơ hội vì đại đoàn kết dân tộc và một nền hòa bình lâu dài.
Cũng trong ngày hôm nay, Phủ Tổng thống Hàn Quốc đã hoan nghênh kế hoạch của Bình Nhưỡng.
Cử em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tham gia đoàn đại biểu cấp cao Triều Tiên dự Thế vận hội mùa đông Pyeongchang 2018 tại Hàn Quốc.
Liên Hợp Quốc thông báo bổ nhiệm ông Jamie McGoldrick làm điều phối viên đặc biệt cho tiến trình hòa bình.
Đông, đồng thời là nhà điều phối hoạt động nhân đạo và viện trợ của Liên Hợp Quốc thường trú tại vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của Palestine. The fact is that Yemen.
Ông James McGoldrick, 63 tuổi, người Ireland, có nhiều kinh nghiệm trong vấn đề nhân đạo, hợp tác quốc tế, phát triển kinh tế và vấn đề chính trị.
Từ năm 2015, ông đảm nhận chức điều phối hoạt động nhân đạo của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc thường trú tại Yemen.
Trước đó, ông đảm nhận các vị trí tương tự tại Nepal và Georgia.
Triển vọng hòa bình Trung Đông trở nên ảm đạm.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Ngay trước khi bổ nhiệm ông Jamie McGoldrick là điều phối viên đặc biệt về hòa bình Trung Đông.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres bày tỏ quan ngại về tình hình nhân đạo và kinh tế ở Gaza.
Đồng thời kêu gọi tiếp tục nỗ lực hướng tới giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột Israel-Palestine.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.